Sau gần một tháng điều trị, bác sĩ Nguyễn Thị Thùy Linh, 33 tuổi, công tác tại khoa huyết học của Bệnh viện Nội tiết Trung ương đã cắt sốt, dự kiến sẽ cai máy thở trong vài ngày tới.
Cụ thể, Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đăng Quân, Phó trưởng khoa điều trị tích cực Bệnh viện Nội tiết Trung ương Hà Nội cho biết, bác sĩ Linh hiện đã cắt sốt, có nhịp tự thở và tiến tới tập cai máy thở.
Thang điểm đánh giá ý thức của bác sĩ Linh khi mới chuyển viện chỉ 6 điểm, hiện tăng lên 8 đến 9 điểm.
Kết quả phim chụp CT mới nhất cho thấy các khối xuất huyết giảm 2 phần 3, kích thước từ 3 cm còn 1 cm, tình trạng phù não đã giảm.
Mặc dù bác sĩ Linh đã có dấu hiệu cải thiện tích cực, nhưng quá trình điều trị còn rất dài và cần nhiều thời gian phục hồi chức năng.
Cũng theo bác sĩ Quân, trong thời gian qua, ban lãnh đạo bệnh viện, các khoa phòng, đặc biệt là gia đình đã quyết tâm, nỗ lực giúp bác sĩ Linh.
Anh Nguyễn Tiến Duy, chồng của bác sĩ Linh chia sẻ rằng khi tỉnh lại, vợ anh đang muốn gặp con.
Khi thấy các con, nữ bác sĩ đưa mắt nhìn theo, liên tục chớp mắt và mấp máy miệng.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 vừa qua, gia đình bác sĩ Linh về quê tại Thái Bình.
Theo lịch ngày 29 tháng 4, bác sĩ Linh vào viện trực nên đi lên Hà Nội trước.
Sáng sớm, anh Duy đặt xe để vợ kịp tới bệnh viện đúng giờ. Xe chờ ngoài cổng lâu nhưng không thấy cô ra.
Người thân vội chạy vào trong phòng gọi, bất ngờ thấy nữ bác sĩ nằm co giật, răng cắn lưỡi nên máu từ miệng chảy rất nhiều.
Ngay sau đó, gia đình đưa bệnh nhân vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên cấp cứu, sau đó chuyển lên Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Tại trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai, các bác sĩ chẩn đoán bác sĩ Linh bị xuất huyết não, tiên lượng rất nặng.
Cô được điều trị tích cực, đặt nội khí quản, thở máy, hạ thân nhiệt nhưng tình trạng vẫn rất nghiêm trọng. Bác sĩ Linh được chuyển về khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Tiếp tục theo dõi, chờ rút máy thở. Được biết, hai vợ chồng bác sĩ Linh sống trong căn nhà trọ nhỏ tại Thanh Oai, Hà Nội.
Gia cảnh của bác sĩ Linh khó khăn, bố mất sớm, mẹ nuôi cô ăn học tới khi tốt nghiệp ngành y.
Tháng 6 năm 2023, mẹ của bác sĩ Linh gặp tai nạn xe máy, bị chấn thương sọ não.
Hiện tại bà còn di chứng nặng nề nên việc đi lại vẫn cần người chăm sóc.
Từ khi mẹ vợ bị tai nạn, anh Duy đành nghỉ việc đi lại giữa Hà Nội và Thái Bình để chăm sóc bà.
Những lúc có thời gian, anh tranh thủ giao hàng thuê lo tiền học cho con.
Kinh tế gia đình phụ thuộc hoàn toàn vào lương của bác sĩ Linh.
Khi tai họa ập tới, hai con của bác sĩ Linh phải gửi ông bà nội dưới quê.
Bé nhỏ cai sữa đột ngột, chưa xa mẹ bao giờ nên liên tục khóc đòi bú.
Từ khi nhập viện, bác sĩ Linh liên tục sốt cao.
Hàng ngày anh Duy túc trực chăm sóc, xoa bóp chân tay cho vợ để tránh mất cảm giác.
Thi thoảng, dì ruột của bác sĩ Linh ở quê sẽ lên trông giúp vài ngày.